Hơn một tuần xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Lý Anh.
Sinh năm 1992, trú tại phường Pháo Đài, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, tù trung thân về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Võ Văn Quý, anh rể của bị cáo.
Theo cáo trạng, trong lúc nhậu cùng nhau, Quý có hứa cho Lý Anh mượn tiền nhưng sau đó không thấy Quý thực hiện lời hứa.
Lý Anh lấy một cây dao Thái Lan bỏ vào túi quần đi tìm Quý.
Khi thấy Quý thì hai bên xảy ra cự cãi, tức giận Lý Anh lấy dao đâm nhiều nhát vào người làm Quý tử vong.
Lý Anh từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và chưa được xóa án tích.